Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 20 h.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt.
Quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nhan Thành Trung.
Và Tăng Văn Vũ cùng chú tệ xã Đại An, huyện Trà Cú về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Quỹ tín dụng Đại An.
Nhan Thành Trung đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao, giả chữ ký, ký hồ sơ.
Tạo lòng tin để lãnh đạo và nhân viên quỹ tín dụng Đại An tin tưởng.
Nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền giải ngân.
Gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 873 triệu đồng.
Đối với bị can Tăng Văn Vũ, trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Đến ngày 18 tháng 12 năm 2017, Vũ là cán bộ tín dụng thuộc.
Quỹ tín dụng Đại An đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ thực hiện hành vi.
Lấy thông tin cá nhân, tài sản của 18 người là khách hàng vay vốn.
Gửi tiền tại quỹ tín dụng để lập 46 hợp đồng tín dụng.
Lập giả hợp đồng thế chấp tài sản, trực tiếp ký giả chữ ký của khách hàng.
Phát sinh trên hồ sơ vay, chiếm đoạt số tiền được giải ngân.
Gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Còn với hành vi nâng khống gói thầu thiết bị y tế làm thất thoát 18 tỷ đồng.
Ba đối tượng của một công ty dược phẩm vừa bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ra quyết định khởi tố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Tạ Quang Trường, nguyên Phó Tổng Giám đốc công ty.
Cổ phần Y Dược phẩm V Medimax, khởi tố bị can, lệnh khám xét và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Huỳnh Tuấn Anh, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại dịch vụ Tạ Thiên Ân, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Hữu Lễ.
Nguyên trưởng phòng kinh doanh dược phẩm và trang thiết bị y tế công ty cổ phần y dược phẩm V Medimax.
Để tiếp tục điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra liên quan tới gói thầu số 25.
Xảy ra tại Sở Y tế.
Qua điều tra xác minh, các đối tượng trên đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 18 tỷ đồng.
Công ty cổ phần y dược phẩm V Medimax đã nộp lại số tiền hơn 683 triệu đồng trục lợi.
Từ việc tham gia gói thầu này.
Huỳnh Tuấn Anh nộp 1 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cũng vừa triệt xóa thành công nhiều tụ điểm.
Mua bán trái phép chất ma túy dưới dạng là cỏ Mỹ.
Bắt giữ các đối tượng gồm Huỳnh Văn Hiền, Cao Trọng Hữu Phước và Trần Kim Dũng.
Cùng chú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Qua nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy công an thành phố Quy Nhơn.
Đã chia làm 3 mũi trinh sát bất ngờ kiểm tra hành chính nơi ở của các đối tượng.
Huỳnh Văn Hiền, Cao Trọng Hữu Phước và Trần Kim Dung ở phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Tại thời điểm kiểm tra, công an đã phát hiện và thu giữ trên 500 gói cỏ mỹ.
Đã đóng gói thành phẩm và gần 2 kg cỏ mỹ thô chưa qua báo chế.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ số tăng vật trên.
Và đưa các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Công an thành phố Thuận An đang xác minh điều tra làm rõ vụ đuổi đánh nhau.
Xảy ra vào khoảng 23 h 20 vào tối ngày 23 tháng 3 trên đường N9.
Khu dân cư Thuận Giao, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera an ninh của nhà dân ghi lại.
Hai thanh niên đi trên một xe máy bị hai thanh niên cùng đi trên một xe máy khác đuổi theo.
Lo sợ bị tấn công, hai thanh niên chạy vào bên trong khu vui chơi trẻ em.
Song vẫn bị hai thanh niên kia truy đuổi, dùng bàn ghế và tấn công.
Sau đó, ba thanh niên khác xuất hiện, cả nhóm 5 người tiếp tục tấn công.
Đánh hội đồng hai nạn nhân.
Trước khi rời khỏi hiện trường, nhóm thanh niên còn đập phá xe máy của nạn nhân.
Đang di chuyển theo hướng Nam Bắc trên tuyến quốc lộ 1A.
Một chiếc xe container kéo theo semi remote bỗng nhiên bốc cháy dữ dội.
Xe container kéo theo semi rơ móc do Mai Văn Thành.
Chú huyện quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Di chuyển trên quốc lộ 1A theo hướng Nam Bắc.
Vào khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, khi đến đèo Lý Hòa.
Thuộc địa phận xã Hải Phú, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bất ngờ ngọn lửa đã bốc lên ở phần đầu xe.
Đám cháy lan nhanh.
Và thiêu rụi phần đầu xe. Nhận được tin báo, lực lượng chức năng.
Đã có mặt tại hiện trường cùng với người dân tham gia chữa cháy.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, xe container bị hư hỏng nặng.
Sự việc đã gây ách tắc giao thông cục bộ trên tuyến quốc lộ 1A.
Và nguồn nhân thiệt hại của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo